Dịp lễ 30 tháng 4, mùa 1 tháng 5, các bãi biển Đà Nẵng đón hàng vạn lượt du khách mỗi ngày.
Môi trường du lịch thân thiện, an toàn được ngành du lịch thành phố chú trọng phát triển trong nhiều năm qua.
Đây cũng chính là những tiêu chí chọn lựa điểm đến của du khách mỗi kỳ nghỉ.
Hiện nay, chúng tôi có tiếp nhận một cháu trai tên Bin khoảng 8 tuổi, mặc áo màu đỏ, đi lạc tại khu vực bãi tắm số 1.
Vậy bố mẹ cháu ở đâu? Xin liên hệ về trạm điều hành phía Bắc công viên Biển Đông hoặc liên hệ qua số điện thoại 0236 2 218 878 để nhận lại cháu.
Trung bình mỗi ngày trong dịp lễ này, trạm điều hành tại bãi tắm số 1 Ban Quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển Đà Nẵng phát đi từ 40 đến 60 bản thông báo với nội dung tương tự.
Ngoài nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn trên biển, nhân viên tại đây còn kiêm thêm nhiệm vụ tìm và phát hiện trẻ lạc.

trung bình mỗi ngày trong dịp lễ này trạm điều hành tại bãi tắm số một ban quản lý bán đảo sơn trà và các bãi biển đà nẵng phát đi từ bốn mươi đến sáu mươi bản thông báo với nội dung tự